Đình Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh. Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu, đề xuất nhiều chủ trương, giải pháp phù hợp, đấu tranh ngăn chặn kịp thời âm mưu.
hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, không để hình thành tổ chức chính trị đối lập.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được củng cố, phát triển.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng được tăng cường và có nhiều chuyển biến tích cực.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng được nâng lên.
Chất lượng đội ngũ cán bộ, cơ sở vật chất, trang bị phương tiện của lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Ở cơ sở được tăng cường, đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ công tác chiến đấu trong tình hình mới.
Lực lượng công an đã điều tra khám phá 2.047 vụ xâm phạm trật tự xã hội với 2.721 đối tượng.
Trong đó làm rõ 108 vụ trọng án, triệt phá 367 ổ nhóm với 1.270 đối tượng.
Thu hồi tài sản tổng giá trị 24,4 tỷ đồng, bắt vận động 316 đối tượng trốn truy nã về quy án.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương những cố gắng, nỗ lực.
Chiến công và thành tích đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng bộ Công an tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, của tỉnh Hà Tĩnh về đảm bảo an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Hà Tĩnh phải bám sát mục tiêu, nhiệm vụ của tỉnh.
Chủ động nắm, phân tích, dự báo tình hình để làm tốt công tác tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo tỉnh chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xác định rõ mục tiêu, giải pháp trọng tâm cụ thể trên từng lĩnh vực công tác.
Phối hợp với các ngành chức năng xử lý kịp thời các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Không để bị động bất ngờ xảy ra.
Trước mắt tập trung lãnh đạo chỉ đạo bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Và các sự kiện chính trị quan trọng, tập trung làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Đạo đức lối sống cho cán bộ, đảng viên, thực hiện tốt chính sách cán bộ.
Tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy công an theo hướng tinh gọn, chuyên sâu, hiệu lực, hiệu quả.
Tập trung cho lực lượng trực tiếp chiến đấu và công an các cấp cơ sở, nhất là lực lượng công an xã.
Với tinh thần dân chủ, đại biểu dự đại hội đã bầu 21 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh.
khóa mười bốn nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Lê Khắc Thuyết, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, được đại hội bầu giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy.
công an tỉnh hà tĩnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Chiều nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại Đại hội đại biểu lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ Công an tỉnh Trà Vinh.
đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết đại hội đảng bộ lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh đã làm tốt công tác chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hơn 100 văn bản chỉ đạo cấp ủy chính quyền các cấp.
Các sở ban ngành trong thực hiện công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và sơ kết, tổng kết các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an về lĩnh vực an ninh trật tự.
Kịp thời báo cáo đề xuất các giải pháp giải quyết hiệu quả tình hình liên quan đến dân tộc.
Tôn giáo, tranh chấp, khiếu kiện, những vấn đề phức tạp nổi lên, đặc biệt là trên lĩnh vực trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt đã đề xuất với tỉnh ủy Trà Vinh thống nhất chủ trương xây dựng đề án công an chính quy về đảm nhiệm.
Các chức danh công an cấp xã và trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt chỉ đạo thực hiện.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những kết quả mà Đảng ủy, Ban Giám đốc.
Công an tỉnh Trà Vinh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua, đồng thời đề nghị các đại biểu tham gia đại hội lần này.
Bám sát đề án nhân sự đã chuẩn bị, đề cao tinh thần trách nhiệm, phát huy dân chủ, trí tuệ tập thể.
Sáng suốt lựa chọn các đồng chí có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất, đạo đức, uy tín và trình độ năng lực.
Tham gia Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 7, Đảng bộ Công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh.
Lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025. Đại diện lãnh đạo Bộ Công an đến dự và chỉ đạo đại hội có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Thứ trưởng Bộ Công an. Về phía tỉnh Sóc Trăng có các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 13.
Nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 và nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 6 đã đề ra.
Lực lượng công an tỉnh phát huy tốt vai trò nòng cốt, xung kích, thực hiện hiệu quả chức năng tham mưu quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trực tiếp đấu tranh ngăn chặn âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, đẩy mạnh công tác phòng chống các loại tội phạm.
Các hành vi vi phạm pháp luật, không để bị động, đột xuất, bất ngờ, góp phần tích cực, hiệu quả vào việc thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của địa phương.
Toàn Đảng bộ nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, nhất trí, nỗ lực phấn đấu thực hiện đạt và vượt hầu hết các chỉ tiêu, nhiệm vụ đề ra.
Tỷ lệ điều tra khám phá án hình sự đạt 81,29%, vượt chỉ tiêu đề ra. Án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 90,33%, vượt chỉ tiêu đề ra.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh được giữ vững, tai nạn giao thông kéo giảm cả 3 tiêu chí, công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp về trật tự an toàn xã hội đạt kết quả tốt, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng có nhiều đổi mới tích cực.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những thành tích mà Đảng bộ Công an tỉnh Sóc Trăng đạt được trong nhiệm kỳ qua, đồng thời yêu cầu Đảng bộ, lực lượng công an toàn tỉnh đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Trong đó chú trọng làm tốt hơn nữa công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, phát huy vai trò của người đứng đầu, tiếp tục củng cố, kiện toàn, nâng cao chất lượng tổ chức bộ máy theo chủ trương của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương, đảm bảo đúng phương châm tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở. Đặc.

trong đó chú trọng làm tốt hơn nữa công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng công tác xây dựng đảng xây dựng đảng cơ sở